Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa đề xuất Bộ Kế hoạch và Đầu tư đầu tư dự án quản lý tích hợp ngập lụt đô thị thành phố.
Vào danh mục tài trợ ODA của chính phủ Đan Mạch với tổng vốn đầu tư dự kiến 19 triệu đô la Mỹ.
Dự án quản lý tích hợp ngập lụt đô thị thành phố Hồ Chí Minh nhằm xây dựng thể chế quản lý tổng hợp rủi ro ngập lụt thành phố.
Bao gồm công tác dự báo thủy văn, quản lý điều hành và vận hành hệ thống phòng chống ngập thoát nước được xây dựng hoàn thiện khép kín.
Xây dựng hệ thống thông tin cảnh báo sớm ngập lụt cho khu vực dân sinh hạ lưu lưu vực sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Duy tu bảo dưỡng hệ thống phòng chống ngập và thoát nước thành phố, nâng cao năng lực quản lý điều hành chống ngập của trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố.
Dự án có vốn đầu tư dự kiến 19 triệu đô la Mỹ, gồm 17 triệu đô la Mỹ vốn ODA ưu đãi của chính phủ Đan Mạch và 2 triệu đô la Mỹ vốn đối ứng ngân sách thành phố.
Thời gian thực hiện dự kiến năm 2020 đến năm 2023.